Thưa quý vị, sau 3 tháng triển khai đợt cao điểm vận động toàn dân đền ơn đáp nghĩa.
Do Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phát động.
Cả nước đã vận động ủng hộ được gần 198 tỷ đồng vào quỹ đền ơn đáp nghĩa.
Đây là thông tin được đưa ra tại hội nghị tổng kết đợt cao điểm vận động toàn dân đền ơn đáp nghĩa.
Nhân kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ diễn ra vào chiều qua tại Hà Nội.
Phát biểu tại hội nghị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Trần Thanh Mẫn nhấn mạnh.
Đợt cao điểm vận động toàn dân đền ơn đáp nghĩa đã phát huy truyền thống tốt đẹp của dân tộc.
Uống nước nhớ nguồn của các cơ quan, đơn vị, tập thể và cá nhân trong cả nước.
Qua đó thực hiện mục tiêu tất cả người có công được thụ hưởng đầy đủ các chế độ ưu đãi của nhà nước.
Và đảm bảo các gia đình chính sách có mức sống bằng và cao hơn mức sống trung bình.
So với nhân dân địa phương nơi cư trú.
Trong tổng số gần 198 tỷ đồng được vận động ủng hộ, Trung ương vận động được gần 3,7 tỷ đồng.
Cấp tỉnh là trên 87 tỷ đồng, cấp huyện và xã là gần 107 tỷ đồng.
Cũng trong dịp này, cả nước hỗ trợ xây mới và sửa chữa gần 19 căn nhà cho gia đình chính sách.
Gặp khó khăn về nhà ở với tổng số tiền là 736 tỷ đồng.
Gần 208.000 suất quà trị giá 122 tỷ đồng đã được trao tận tay gia đình chính sách và người có công.
Đến nay, các thương bệnh binh trong các trung tâm điều dưỡng đã được cấp xe lăn đầy đủ.
Tiếp tục là thông tin về công tác tổ chức thăm hỏi, động viên các gia đình thương binh.
Liệt sĩ, mẹ Việt Nam anh hùng nhân kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ và hoạt động trao.
Nhà tình nghĩa cho hộ nghèo của công an các tỉnh Hòa Bình, Hậu Giang và Sóc Trăng.
Hôm qua, Công an tỉnh Hòa Bình đã tổ chức bàn giao nhà tình nghĩa đồng đội Công an Nhân dân.
Cho gia đình chị Khà Thị Liên ở xã Vạn Mai, huyện Mai Châu là thân nhân liệt sĩ Khà Văn Trọng.
Công trình nghĩa tình đồng đội xây dựng theo mô hình nhà sàn có diện tích 50 m2.
Với tổng số tiền khoảng 200 triệu đồng, trong đó công an tỉnh hỗ trợ 70 triệu đồng.
Ngoài ra là sự huy động của các nhà hảo tâm.
Dịp này, Công an tỉnh Hòa Bình cùng các đơn vị cũng đã tặng quà và 10 triệu đồng.
Giúp thân nhân gia đình liệt sĩ vượt qua khó khăn, từng bước ổn định cuộc sống.
Công an tỉnh Hậu Giang phối hợp với nhà tài trợ vừa tổ chức bàn giao nhà tình thương.
Cho ông Huỳnh Văn Hùng tại xã Hỏa Tiến, thành phố Vị Thanh.
Là một trong những hộ có hoàn cảnh khó khăn về nhà ở.
Căn nhà được xây dựng trên nền đất của gia đình với diện tích trên 60 m2.
Với kinh phí gần 70 triệu đồng, góp phần động viên gia đình ông Hùng vượt qua khó khăn để ổn định cuộc sống.
Cùng ngày, đoàn cũng đã trao 3.000 quyển vở cho các em học sinh.
Ở trường tiểu học Trương Định và trường tiểu học Lý Thường Kiệt, thành phố Vị Thanh.
Đoàn công tác Công an tỉnh Sóc Trăng vừa tổ chức thăm và tặng quà.
Cho các gia đình thương binh liệt sĩ, mẹ Việt Nam anh hùng trên địa bàn huyện Kế Sách.
Tại các nơi đến, đoàn đã ân cần thăm hỏi, chúc sức khỏe mẹ Việt Nam anh hùng.
Các gia đình thương binh liệt sĩ và bày tỏ sự tri ân sâu sắc trước những hy sinh xương máu.
Mất mát to lớn của các thương binh, anh hùng liệt sĩ và mẹ Việt Nam anh hùng.
Trong cuộc đấu tranh giành độc lập, giải phóng dân tộc.
Đồng thời mong muốn các gia đình luôn sống gương mẫu để động viên con cháu thi đua phát triển.
Sản xuất, xây dựng cuộc sống ấm no hạnh phúc. Thưa quý vị, tình nguyện nhập ngũ nhưng rồi không may bị địch bắn bị thương 3 lần. Trở về sau cuộc chiến, người cựu chiến binh Gia Lan Lách mang trong mình thương tật 1/4. Đối diện với nhiều khó khăn trong cuộc sống đời thường, nhưng với nghị lực vượt khó của
Người lính Cụ Hồ, cựu chiến binh Gia Lan Lếch ở xã Jun, thị trấn Chư Sê, huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai đã nỗ lực phát triển kinh tế gia đình, vươn lên làm giàu từ hai bàn tay trắng. Và đến nay, những cố gắng nỗ lực của cựu chiến binh Gia Lan Lếch đã trở thành tấm gương để các thế hệ trẻ học tập.
Năm 1960, người thanh niên trẻ Ra Lan Lech gia nhập đội du kích quân trong đồng bào dân tộc Gia Rai.
Và sau đó được hành quân trực tiếp tham gia tại chiến trường miền Nam.
Tuy nhiên đến năm 1963, do ảnh hưởng quá lớn của bom mìn.
Ông Raran Lech đã phải ra Bắc để chữa trị vết thương.
Ở đó ông đã gặp được người bạn đời của mình.
Thế nhưng đổi lại, ông đã bị kỷ luật ra khỏi Đảng.
Bởi trước đó, ông đã từng có một người vợ. Khổ lắm chứ, lúc đầu vào khổ lắm. Thì
Đất lặt cỏ để nuôi con ăn học, chứ bây giờ biết làm nào. Hồi đây chế độ nó còn thấp. Sau năm 1975, người cựu chiến binh Ra Lan Lech trở về quê hương.
Đời sống khó khăn đã đẻ nặng lên đôi vai của người thương binh 1 trên 4.
Và chính điều này đã khiến ông không khỏi trăn trở suy nghĩ tìm hướng thoát.
Năm 1984, khi nhà nước có chủ trương phát triển trồng tiêu.
Ông Ralan Lech đã mạnh dạn là người thứ hai ở Chư Sê quyết định phát hoang rừng.
Mở diện tích lên đến hơn 1.000 trụ tiêu.
Không chỉ chủ động trong việc phát triển kinh tế gia đình.
Ông Raran Lech còn sẵn sàng trao đổi kinh nghiệm với đồng bào.
Trong việc phát triển kinh tế từ mô hình trang trại.
Nhiều hộ gia đình quanh vùng nhờ đó mà thoát được cái nghèo.
Và ông Ralan Lech đã được vinh danh tại hội nghị biểu dương.
Những người làm kinh tế giỏi ở Gia Lai. Bác con cái bây giờ con cháu là sống vui sống khỏe. Bác nghĩ bây giờ tính bác bây giờ cũng khỏe.
Quảng Tây, Trung Quốc chưa có thỏa thuận gì về vấn đề trên.
Việc người dân sang Trung Quốc mở tài khoản, đăng ký thuê bao điện thoại là hoàn toàn tự phát.
Và do các đối tượng rủ dê lôi kéo.
Việc này rất dễ bị lợi dụng vào các hành vi vi phạm pháp luật của các đối tượng ở Trung Quốc.
Để tránh bị lợi dụng và vi phạm pháp luật, người dân không tham gia vào các hoạt động trên.
Khi chưa biết mục đích của việc mở tài khoản và đăng ký thuê bao điện thoại tại Trung Quốc.
Công an tỉnh Quảng Ninh sẽ phối hợp với các cơ quan chức năng của tỉnh.
Xử lý kiên quyết các đối tượng lôi kéo, rủ rê đưa người dân vào các hoạt động vi phạm.
Ngày 24 tháng 7, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an thành phố Hà Nội cho biết.
Đã có kết quả xác minh vụ việc tung tin đồn thất thiệt máy bay rơi tại sân bay Nội Bài.
Theo đó, người dùng trang Facebook cá nhân tung tin đồn máy bay rơi ở Nội Bài.
Có thể sẽ bị xử phạt hành chính từ 10 đến 20 triệu đồng.
Cơ quan công an xác định người đăng tải thông tin thất thiệt trên Facebook cá nhân là.
Chị Phạm Thị Mùi, 27 tuổi, hiện trú tại quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Tại cơ quan công an, chị Mùi khai nhận chiều ngày 20 tháng 7.
Chị Mùi đọc được thông tin và hình ảnh máy bay rơi trên mạng xã hội.
Do trời đang mưa to, chị Mùi nghĩ đây là sự thật nên đã đăng tải 5 ảnh máy bay rơi vào điện thoại của mình.
Sau đó tải lên Facebook cá nhân với lời bình.
Mưa to quá máy bay rơi luôn, thật là kinh khủng Nội Bài này.
Chỉ trong thời gian ngắn, thông tin này đã có rất nhiều người đọc và chia sẻ, gây hoang mang dư luận.
Hiện Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đã chuyển hồ sơ vụ việc sang Công an quận Thanh Xuân.
Để có hình thức xử phạt hành chính đối với vi phạm của chị Phạm Thị Mùi.
Theo thông tin từ Viện Sức khỏe Nghề nghiệp và Môi trường Bộ Y tế.
Sau sự cố xảy ra liên quan tới việc chạy thận nhân tạo tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình khiến 8 người tử vong.
Viện đã tiếp nhận và xét nghiệm miễn phí các mẫu nước chạy thận nhân tạo cho 41 bệnh viện của 25 tỉnh thành phố có khoa đơn nguyên thận nhân tạo.
Cụ thể, các mẫu nước do các bệnh viện gửi xét nghiệm gồm nước đầu nguồn là nước trước khi lọc thô.
Nước RO là nước trực tiếp cho chạy thận nhân tạo và nước sau rửa quả lọc dùng trong chạy thận nhân tạo.
Với các mẫu nước đầu nguồn, kết quả xét nghiệm phát hiện có 22 trên 31 mẫu.
Chiếm 70% mẫu không đạt các tiêu chuẩn.
Ngoài ra có đến 17 trên 40, chiếm 42% mẫu nước của các bệnh viện không đạt chuẩn về coliform.
Và 3 trên 40 mẫu không đạt chuẩn về tiêu chuẩn E. coli chiếm 7%.
Kết quả xét nghiệm mẫu nước RO có phát hiện tới 60% mẫu nước.
Chiếm 24 trên 40 mẫu có nồng độ edontocin, nội độc tố vi khuẩn cao hơn ngưỡng cho phép.
Các kết quả xét nghiệm trên đã được viện thông báo cho giám đốc bệnh viện để có phương án khắc phục sớm nhất.
Đảm bảo chất lượng dịch vụ và an toàn cho người bệnh.
Thưa quý vị, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đang xây dựng dự thảo nghị định về đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Đối với người nước ngoài làm việc tại Việt Nam.
Theo đó, từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Lao động là người nước ngoài làm việc tại Việt Nam cũng là đối tượng tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc.
Tuy nhiên, trước thông tin này, nhiều người nước ngoài đang tham gia vào thị trường lao động tại nước ta lại khá băn khoăn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Andrei Stankevich, quốc tịch Nga, đã có thời gian công tác tại Việt Nam hơn 5 năm.
Quyết định sẽ sống và làm việc tại đây lâu dài.
Tuy nhiên, khi được biết năm 2018 sẽ phải tham gia bảo hiểm bắt buộc tại Việt Nam.
Thì ông cùng nhiều đồng nghiệp đang rất phân vân.
Tất cả những người nước ngoài làm việc ở Việt Nam thì tất nhiên là phải theo pháp luật của nước sở tại.
Cho cái chuyện đấy là điều có lẽ là dĩ nhiên.
Nhưng mặt khác thì khi người ta đóng một cái khoản tiền.
Thì người ta phải hy vọng là cái thu về được là cái gì.
Tức là cái mức bảo hiểm là như thế nào và nó được bảo đảm như thế nào.
Cho nên cái chuyện đóng bảo hiểm xã hội là một cái chuyện tất nhiên là chủ quyền.
Nhưng mà tôi nghĩ rằng là cái định mức phải nghiên cứu kỹ so sánh với các nước.
Để nó ở cái mức đồng đều, không quá cao mà không quá thấp.
Theo dự thảo, lao động nước ngoài có hợp đồng một tháng trở lên sẽ áp dụng quy định này.
Mức đóng bảo hiểm xã hội áp dụng hàng tháng là 8.
Chủ doanh nghiệp đóng tối đa bằng 18% tháng lương chi trả cho lao động.
Tiền lương tính đóng bảo hiểm xã hội gồm mức lương, phụ cấp.
Và các khoản bổ sung theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Số lượng lao động người nước ngoài làm việc ở Việt Nam đang có xu hướng tăng lên.
Nhưng chúng ta cũng phải xem xét rằng là họ từ những quốc gia nào đến.
Và họ làm trong bao lâu.
Bởi vì chúng ta biết rằng những người lao động Việt nước ngoài đến làm việc ở Việt Nam.
Là theo cái giấy phép và thường có một cái thời hạn nhất định.
Nếu chúng ta làm không cẩn thận thì chúng ta sẽ làm khó khăn.
Cho bản thân chúng ta.
Ví dụ sau khi họ làm việc được 2 hoặc 3 năm, thậm chí có thể dài hơn là 5 năm.
Và họ trở về nước và không quay trở lại Việt Nam nữa.
Thì chúng ta giải quyết như thế nào?
Chắc chắn là sẽ phải giải quyết là trả người ta bảo hiểm xã hội một lần.
Và như vậy chúng ta đã phải làm cái thủ tục quản lý một cách rất là phức tạp.
Trong xu thế hội nhập, lượng lao động nước ngoài tại Việt Nam đang tăng nhanh.
Từ 12.002 lao động năm 2014.
Đến nay, con số này đã tăng lên gần.
84.000 người, hầu hết là người lao động có trình độ, tay nghề cao, được cấp phép lao động.
Việc xây dựng quy định đóng bảo hiểm xã hội cho nhóm này là rất cần thiết.
Tuy nhiên, để thực hiện được là điều không hề dễ dàng.
Tôi cho rằng cái đó là một quyết sách đúng.
Tuy nhiên, để thực hiện một quyết sách này thì tôi cho rằng là trên thực tế là không dễ.
Không dễ bởi vì lý do là.
Cái thứ nhất ấy, là.
Hiện tại giữa Việt Nam và các nước trên thế giới thì chưa có bất kỳ một hiệp định song phương nào.
Quy định hoặc là thỏa thuận về cái việc này.
Và khi mà áp dụng trên thực tế thì nó sẽ phát sinh rất nhiều cái khó khăn.
Trong bối cảnh nước ta ngày càng hội nhập sâu rộng.
Việc quy định tham gia đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc đối với lao động nước ngoài.
Nhằm đảm bảo bình đẳng, an sinh cho họ và phù hợp với thông lệ quốc tế.
Tuy nhiên, việc hoàn tất dự.
Thảo phải có quy định cụ thể.
Do việc thực hiện quy định này đòi hỏi phải có sự thống nhất.
Thỏa thuận liên kết giữa các quốc gia thì.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới và bây giờ là mục điểm báo.
Thưa quý vị, trước tình hình bệnh sốt xuất huyết có chiều hướng phức tạp.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến đã yêu cầu ngành y tế các địa phương.
Không được để quá tải bệnh viện.
không được để bệnh nhân phải nằm gặp bệnh nhân

để tránh lây chéo
Theo Bộ trưởng, các bệnh viện tuyến trung ương như Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Khoa truyền nhiễm Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện Nhi Trung ương.
Cần kiên quyết trong việc phân loại bệnh nhân ngay từ khi khám sàng lọc.
Tránh tình trạng bệnh nhân nào cũng nhận dẫn đến quá tải.
Bệnh nhân nặng không được điều trị kịp thời dẫn đến tử vong.
Điều dưỡng không đủ sức bao quát hết người bệnh.
Các bệnh nhân mắc bệnh mức độ nhẹ cần được phân về các bệnh viện tuyến dưới để điều trị.
Tính đến ngày hôm qua, cả nước đã ghi nhận gần 60.000 ca mắc sốt xuất huyết.
Trong đó có 17 ca đã tử vong.
Riêng tại Hà Nội có 6.700 bệnh nhân mắc sốt xuất huyết.
Ba trường hợp tử vong, gần 90% số bệnh nhân mắc đã khỏi bệnh.
Cũng trên báo Kinh tế và Đô thị sáng nay đăng tải bài viết về lĩnh vực nhiều người quan tâm.
Đó là khoảng hơn một tháng nay, các dự án bất động sản khu vực trục đường Võ Chí Công.
Phía đầu cầu Nhật Tân đi sân bay Nội Bài được quảng cáo rầm rộ với những chính sách bán hàng hấp dẫn.
Song hầu như các dự án này chỉ dành cho giới nhà giàu.
Người thu nhập trung bình khó có cơ hội sở hữu.
Khảo sát một vòng quanh khu vực nói trên, phóng viên phải mỏi mắt để tìm một dự án giá bình dân.
Đặc biệt với tầm tiền 1,5 tỷ đồng thì hầu như chỉ nhận được cái lắc đầu của dân cư khu vực.
Không tìm được nguồn cung.
Theo lãnh đạo địa phương, khu vực có dự án giá trung bình tại trục đường Võ Chí Công.
Chủ đầu tư chỉ được giao đất trong khuôn viên của dự án.
Còn ngoài khuôn viên, cụ thể là đường giao thông là trách nhiệm của cơ quan quản lý nhà nước.
Hiện nay vướng hai vấn đề là giải phóng mặt bằng và tiến độ thi công.
Đối với nhà dự án giá trung bình thì vị trí thường sẽ không thuận lợi bằng dự án nhà cao cấp.
Kinh phí cho dự án cũng hạn hẹp nên giải quyết vấn đề hạ tầng không đơn giản.
Chủ đầu tư không chủ động được.
Trong khi Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đề xuất mức tăng lương tối thiểu vùng là 13.
Thì Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI lại đưa ra quan điểm.
Hoặc không tăng hoặc chỉ tăng mức dưới.
vcci đề xuất mức tăng lương tối thiểu vùng là mười ba ba
Doanh nghiệp đang phải cạnh tranh gay gắt, sản xuất thu hẹp nên mức tăng chỉ 5% hoặc không tăng là hợp lý.
Trong khi đó, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cho rằng mức 5% chỉ đảm bảo bù trượt giá.
Và sẽ không bao giờ có thể đảm bảo mức sống tối thiểu cho người lao động.
Về phần mình, đại diện Bộ Lao động Thương binh và Xã hội khẳng định.
Chính phủ sẽ hỗ trợ sao cho người lao động có thể có một mức sống hợp lý nhất.
Hài hòa lợi ích của các bên.
Cảnh sát giao thông xử phạt người điều khiển phương tiện không mang bản chính đăng ký xe.
Đối với trường hợp xe đang thế chấp tại ngân hàng là đúng quy định của pháp luật.
Đây là khẳng định mới nhất của Thiếu tướng Nguyễn Hữu Dánh.
Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Tướng Ránh cho rằng theo quy định của pháp luật.
Người vay tiền mua phương tiện, tức là bên thế chấp.
Có quyền giữ lại bản chính đăng ký xe trong thời hạn hợp đồng thế chấp có hiệu lực.
Về phần mình.
Trước những thông tin sai lệch trên mạng thời gian vừa qua.
Ngày 24, Ngân hàng Nhà nước đã có công văn gửi Bộ Công an.
Trong đó khẳng định quy định bên thế chấp giữ bản chính đăng ký phương tiện giao thông.
Trong thời gian hợp đồng thế chấp có hiệu lực là đúng quy định của luật giao thông đường bộ.
Như vậy, dù trong trường hợp nào.
Thì người thế chấp phương tiện, sở hữu phương tiện.
Cũng phải mang theo bản chính đăng ký xe khi tham gia giao thông.
Trong tiểu mục An toàn giao thông.
Tai nạn giao thông nghiêm trọng tại Quảng Nam đã khiến 3 thanh niên tử vong.
Để giải quyết tình trạng ùn tắc giao thông trong khu vực nội đô.
Trong khu vực nội đô thành phố Hà Nội sẽ quy hoạch lại hệ thống các bến xe khách.
Trong đó dừng hoạt động hai bến xe là Giáp Bát và Gia Lâm vào năm 2000.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội dự kiến các tuyến của bến xe Gia Lâm sẽ được chuyển về bến xe Cổ Bi, Đông Anh, Hà Nội.
Và bến xe phía Nam Ngọc Hồi. Hà Nội cũng dự kiến chuyển mô hình hoạt động của bến xe Giáp Bát.
Cụ thể, bến xe Giáp Bát có quy mô diện tích 3,65 hecta do nằm sâu trong vành đai 3, khu vực đông dân cư.
Do vậy sẽ được chuyển thành bãi đỗ xe, điểm đầu cuối xe buýt phục vụ vận tải hành khách trong nội đô.
Các tuyến của bến xe buýt xe Giáp Bát sẽ được điều chuyển đến bến xe Cổ Bi, bến xe Đông Anh.
Sáng qua tại Hà Nam, Bộ Công an đã tổ chức hội thi lái xe giỏi và an toàn trong Công an Nhân dân.
Khu vực phía Bắc năm 2017, chào mừng kỷ niệm 72 năm ngày truyền thống lực lượng công an nhân dân.
Tham dự hội thi có 76 thí sinh đến từ 19 đơn vị thuộc cơ quan Bộ Công an.
Hội thi lái xe giỏi và an toàn năm 2017 trong Công an Nhân dân là một hoạt động thiết thực.
Nhằm tăng cường giáo dục ý thức chấp hành pháp luật, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Nâng cao kỹ năng lái xe an toàn, phòng tránh tai nạn giao thông.
Đồng thời phát động phong trào thi đua lái xe giỏi và an toàn trong đội ngũ lái xe công.